Không thể cưỡng lại. Hiệp ước Maastricht ra đời và chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 11 năm 1993 với sự phê chuẩn của 12 quốc gia là Anh, Pháp, Đức, Cộng hòa Ireland, Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha, Ý, Hy Lạp, Đan Mạch, Luxembourg, Bỉ và Hà Lan.
Hiệp ước Maastricht là đỉnh cao về sự đồng thuận của châu Âu.
Đây là nền móng cho sự ra đời của Liên minh châu Âu EU và khối các nước sử dụng đồng tiền chung euro, Eurozone. Vượt xa ý tưởng ban đầu là tạo ra một thị trường chung để.
Nhưng trên hết, Hiệp ước Schengen đã thể hiện tinh thần được cho là giá trị cốt lõi của châu Âu: tự do, bình đẳng và bác ái.
Sau 1/4 thế kỷ kể từ khi Hiệp ước Maastricht có hiệu lực, không thể phủ nhận rằng với việc mở rộng ra 27 nước thành viên, sức ảnh hưởng của Liên minh châu Âu ngày càng lớn.
Song đây là những gì người ta thấy ở liên minh ngày hôm nay.
Đã có sự thỏa hiệp giữa các nước thành viên để hiệp ước Maastricht có hiệu lực.
Lúc đó, hiệp ước này cũng đã bị chỉ trích, song không thể so sánh.
Basic structures and basic institutional structures. Với những gì chúng ta thấy ngày nay, khi sự hoài nghi về EU ở nhiều nước đang ở mức cao, những người theo chủ nghĩa dân túy đang lợi dụng những chỉ trích này để đạt được mục đích của họ. It put forward cooperation in the area of security, defense, foreign policy. It made progress.
Tại lễ kỷ niệm 25 năm Hiệp ước Maastricht vừa qua, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker cũng đã đưa ra cảnh báo.
Có một số nước thành viên trong EU có ý định hành động riêng rẽ.
Trong khi liên minh đang đối mặt với sự nghi ngờ sau khi nước Anh quyết định rời liên minh. Nhưng những ai nghĩ rằng đây là thời điểm để phá vỡ Liên minh châu Âu thì họ đã nhầm, bởi nếu không có EU thì không một nước thành viên nào tự mình có khả năng tạo ảnh hưởng và uy tín trên thế giới.
Tôi không phủ nhận một thực tế là lần đầu tiên kể từ sau chiến tranh tới giờ, các thành viên của liên minh đang có những bất đồng lớn trong nhiều vấn đề, đặc biệt là vấn đề người di cư.
Điều này đang đe dọa đến nguyên tắc cơ bản của liên minh là sự đồng thuận và nó sẽ không thể tồn tại lâu.
Vậy là sau 25 năm, Liên minh châu Âu hiện đang phải đối mặt với bộn bề khó khăn, nhất là làn sóng phản đối hội nhập và chủ nghĩa hoài nghi châu Âu đang ngày càng gia tăng.
Hai vấn đề vốn được coi là trụ cột của liên minh đã dần bộc lộ những bất cập, hay nói đúng hơn là đang tạo ra những lỗ hổng lớn trong liên minh.
Cùng với sự ra đời của đồng tiền chung euro, nhiều nước thành viên đã gặp khó khăn trong việc đáp ứng quy định về ngân sách của Liên minh châu Âu sau cuộc khủng hoảng ở khu vực năm 2009, dẫn tới hậu quả là một số nước bao gồm Hy Lạp và Tây Ban Nha phải xin gói cứu trợ.
EU đã có đôi chút tự mãn khi nhận định không có nguy cơ đồng tiền chung sụp đổ, nên không cảm thấy việc cần thiết phải tiếp tục cải cách tiền tệ.
Theo tôi, việc cải cách là cần thiết bởi bão tố có thể ập xuống bất cứ lúc nào và chúng ta luôn cần phải có sự chuẩn bị từ trước.
Cần thiết phải mở rộng hiệp ước Maastricht, khủng hoảng thời gian này đối với liên minh là một bài học.
Sau khủng hoảng tài chính năm 2009, châu Âu lại đối mặt với những cuộc khủng hoảng mới như làn sóng nhập cư ồ ạt từ Trung Đông và châu Phi khiến Hiệp ước Schengen có nguy cơ sụp đổ.
Năm 2015, châu Âu choáng váng trước cuộc khủng hoảng.
Người di cư nghiêm trọng nhất trong vòng 70 năm qua.
Hơn 1 triệu người tị nạn, phần lớn đến từ Syria, Libya, Iraq và một số nước khác ở khu vực Trung Đông và Bắc Phi tràn sang lục địa già.
Cơn bão này tác động không chỉ về mặt kinh tế xã hội.
Việc đi lại tự do nội khối đã tạo nên một lỗ hổng an ninh lớn.
Các vụ xả súng và đánh bom đẫm máu xảy ra ở thủ đô Paris của Pháp hay ở Bỉ.
Đã trở thành hồi chuông khẩn cấp, cảnh báo về sự đe dọa của chủ nghĩa khủng bố nấp sau làn sóng người di cư.
EU lâm vào tình trạng dối như canh hẹ để tìm cách giải quyết cuộc khủng hoảng này.
Mặc dù kêu gọi cần có một chính sách chung, nhưng các nước đều mạnh ai nấy làm.
Trong một biện pháp mạnh tay nhằm ngăn chặn dòng người di cư đang ngày càng mất kiểm soát.
Một số nước như Áo, Pháp, Đan Mạch, Thụy Điển, Na Uy và Đức đã tuyên bố tạm ngừng thực thi hiệp ước.

Người ta nghĩ tường rào biên giới chỉ còn là quá khứ ở châu Âu.
Và lục địa này sẽ tiến vào một kỷ nguyên mới của sự cởi mở và hợp nhất.
Tuy nhiên, dưới áp lực của cuộc khủng hoảng di cư.
Các nước châu Âu buộc phải tìm đến biện pháp xưa cũ này, dẫu biết rằng đây chỉ là giải pháp tình thế.
Những bức tường tuyệt vọng tiếp tục được dựng lên ở Hungary, Bulgaria, Serbia, Pháp.
Việc kéo dài thời gian kiểm soát biên giới trong khu vực đi lại tự do Schengen.
Chẳng khác nào xây dựng những bức tường vô hình.
Trước những thực tế này, việc duy trì một châu Âu không biên giới.
Hay chấm dứt sứ mệnh của hiệp ước Schengen.
Đang thực sự khiến các nhà lãnh đạo trong Liên minh châu Âu.
Phải đau đầu.
Chưa bao giờ việc duy trì một châu Âu không biên giới lại khó khăn như lúc này.
Việc khôi phục kiểm soát biên giới.
Một bước đi mà rốt cục đang đe dọa tới các dự án phát triển của EU.
Schengen là một trong những thành tựu có ý nghĩa nhất trong tiến trình hội nhập của châu Âu.
Nếu không có Schengen, không có tự do đi lại cho các công nhân.
Không có tự do đi lại giữa các công dân EU.
Thì khu vực đồng tiền chung châu Âu.
Eurozone sẽ chẳng còn ý nghĩa gì nữa.
Xóa bỏ hiệp ước này cũng là đặt dấu chấm hết cho một thị trường chung.
Kéo theo thất nghiệp tại châu Âu gia tăng.
Trong kịch bản bi quan nhất, khi khu vực Schengen bị phá vỡ.
Các trạm kiểm soát xuất hiện trở lại tại biên giới các nước.
Liên minh châu Âu EU sẽ phải chịu thiệt hại.
Ước tính lên đến 1,4 nghìn tỷ euro trong 10 năm tới.
Trong thời đại toàn cầu hóa, những bức tường biên giới.
Dù là hữu hình hay vô hình, có lẽ.
Chỉ mang tính chất răn đe và thể hiện quan điểm của nhà cầm quyền nhiều hơn.
Nhưng có lẽ không bức tường nào có thể ngăn cản được khát vọng.
Được sống trong môi trường an toàn của con người.
Không ai muốn rời bỏ quê hương nếu nơi đó thực sự bình yên.
Trong khi vấn đề người di cư vẫn còn đang bỏ ngỏ.
Thì hai cuộc trưng cầu ý dân ở Anh và Italia trong vòng 6 tháng qua.
Với những kết quả đáng thất vọng.
Cho Liên minh châu Âu đã cho thấy khối này đang ở tình thế nguy cấp đến mức nào.
Người dân Anh quyết định rời khỏi liên minh sau hơn 40 năm gắn bó.
Còn tại Italia, hơn 60% cử tri phản đối kế hoạch cải cách hiến pháp của Thủ tướng Matteo Renzi.
Khiến ông phải tuyên bố từ chức.
Mọi chuyện có thể chưa dừng lại ở đó.
Khi sự lan rộng của chủ nghĩa dân túy và hiệu ứng tiêu cực từ hai sự kiện này.
Rất dễ gây nên tình trạng hoảng loạn và những cơn bão trên thị trường tài chính của châu Âu.
Người dân của thị trấn lịch sử Maastricht cho rằng.
Trong những thập kỷ qua, Liên minh châu Âu đã mang lại nhiều điều tốt đẹp cho họ.
Song vẫn còn nhiều việc phải làm để các nước trong châu lục xích lại gần nhau hơn.
Liên minh là điều tốt khi không có những lề lối quan liêu như hiện nay.
Nhiều người không còn muốn liên minh tồn tại nữa vì nó chỉ tốt cho vấn đề chính trị và không mang lại lợi ích cho người dân.
Nhưng tôi cho rằng nếu bỏ đi những lề lối quan liêu đó thì liên minh là tốt.
Vốn dĩ, mục tiêu ban đầu khi thành lập liên minh là đem lại hòa bình cho châu Âu.
Và chúng tôi đã có nó nhiều thập kỷ qua.
Bớt đi những vấn đề hành chính quan liêu mà tập trung cho những vấn đề khác như hòa bình, thịnh vượng.
Các nước trong liên minh đang xa cách nhau và tôi thấy lo lắng vì điều đó.
Sau 25 năm, có thể thấy rằng các mục tiêu đầy tham vọng của Hiệp ước Maastricht còn chưa hoàn thành.
Tuy nhiên, nhiều người cho rằng châu Âu có thể không phản ứng kịp với áp lực vây quanh từ các cuộc khủng hoảng.
Và những thách thức hiện nay nếu không có hiệp ước Maastricht.
EU vẫn đang tiếp tục trải qua một mùa đông nóng.